Đến thời điểm hiện tại, dịch tả lợn châu Phi chưa xuất hiện trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Nhưng với phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh, 184 trên 277 xã phường đã thành lập các tổ kiểm soát phương tiện vận chuyển động vật lưu động.
Các tổ chốt đã bố trí đủ nhân lực, đảm bảo thời gian trực 24 trên.
Nhiệm vụ của các chốt kiểm dịch là kiểm tra kiểm soát việc vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn vào địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Xử lý các đối tượng vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn không rõ nguồn gốc.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch của cơ quan thú y có thẩm quyền vào địa bàn.
Phun tiêu độc khử trùng đối với các phương tiện vận chuyển theo đúng quy định hiện hành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng chỉ đạo các sở ban ngành liên quan như Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố có trách nhiệm hướng dẫn về chuyên môn hoạt động của các chốt kiểm dịch.
Hàng tuần tổng hợp báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ về Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc báo cáo đột xuất theo yêu cầu.